Đại học Luật Tp Hcm là trường đầu tiên tại Tp Hcm công bố kết quả kiểm tra đánh giá năng lực.
Điểm xét tuyển chính thức đại học hệ chính quy năm hai nghìn hai mươi.
Theo đề án tuyển sinh riêng được Bộ Giáo dục và Đào tạo phê duyệt.
Đây là năm thứ ba Đại học Luật Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện đề án này.
Theo đó, ngành luật thương mại quốc tế có điểm chuẩn cao nhất 24.
Ngành có điểm thấp nhất là quản trị kinh doanh với 19 điểm.
Điểm trúng tuyển vào các ngành trên dành cho thí sinh thuộc khu vực 3.
Điểm chuẩn căn cứ vào 3 tiêu chí.
Điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 của thí sinh chiếm 60.
Và điểm học bạ 3 năm học trung học phổ thông 90%.
Còn lại là điểm bài thi năng lực. Riêng năm học này,
Đại học Luật Thành phố Hồ Chí Minh có 1.900 chỉ tiêu với các ngành luật, quản trị luật.
Luật thương mại quốc tế, quản trị kinh doanh, ngôn ngữ Anh, chuyên ngành Anh văn pháp lý.
So với năm ngoái tăng 300 chỉ tiêu.